Kịp thời động viên và chia sẻ niềm vui từ đất liền với ngư dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cũng đã tổ chức chúc Tết thông qua các hệ thống thông tin liên lạc.
Những lời chúc ấm áp nghĩa tình của chính quyền địa phương và người thân từ đất liền gửi đến ngư dân.
Trong những ngày Tết Nguyên đán Kỷ Hợi là nguồn động viên rất lớn.
Tạo thêm động lực mới, làm ấm lòng hơn 400 ngư dân xa gia đình trong những ngày đầu xuân mới.
Giúp họ yên tâm bám biển sản xuất.
Cũng còn rất nhiều phương tiện của tàu thuyền của Phú Yên đang đánh bắt ở vùng biển xa.
Như Hoàng Sa, Trường Sa và khu vực Nhà Giàn. Thì cũng.
Vì vậy cũng thay mặt cho lãnh đạo ban nhân tỉnh.
Chúng tôi xin gửi đến bà con ngư dân chúng ta và các chủ tàu, chủ phương tiện lời chúc năm mới.
Là bình an, đưa các con tàu chúng ta an toàn đi và về ổn và bắt được nhiều cá.
Và về sớm bán được giá để mà cùng chung vui Tết với gia đình.
Thông thường, những tàu cá bỏ Tết vươn khơi đánh bắt cá ngừ đại dương ở các vùng biển xa.
Sẽ bắt đầu nối đuôi nhau về bến từ ngày năm tháng Giêng.
Chúng ta cùng chúc cho họ một chuyến biển đầu năm trúng đậm luồng cá.
Để ngày trở về tôm cá đầy khoang, tràn đầy niềm vui hạnh phúc.
Vui vẻ ăn Tết muộn cùng gia đình, người thân trên đất liền.
Thưa quý vị, Tết là thời gian mỗi chúng ta sum vầy bên gia đình.
Thì đối với lực lượng vũ trang, những ngày Tết Nguyên đán này lại là cao điểm.
Ứng trực, sẵn sàng chiến đấu bảo đảm bình yên cho nhân dân.
Ghi nhận tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ.
Đơn vị được xem là nắm đấm thép của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Ở các tỉnh khu vực trọng điểm vùng kinh tế phía Nam.
Đây là năm thứ hai hạ sĩ Nguyễn Văn Kha, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ.
Không được đón Tết cùng với gia đình.
Với 20 tuổi đời, gần 2 tuổi quân, những ngày Tết.
Chiến sĩ trẻ này không khỏi bùi ngùi khi ở lại đơn vị để làm nhiệm vụ.
Nhưng được sự động viên của gia đình và sự quan tâm của chỉ huy đơn vị.
Nỗi nhớ nhà của anh em được vơi đi phần nào.
Cảm giác của tôi thì không được ăn Tết gia đình như những người khác.
Thì tôi cảm thấy hơi buồn, nhưng mà vì công việc và để bảo vệ an ninh trật tự địa bàn.
Nhưng sau đó thì tôi cũng rất tự hào về bản thân đã phục vụ cho Tổ quốc.
Được xem là nắm đấm thép của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ.
Động, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ có nhiệm vụ cùng với các lực lượng khác xử lý các.
Tình huống phức tạp về an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn 6 tỉnh vùng kinh tế.
Trọng điểm phía Nam. Do đó, Tết Nguyên đán cũng là thời điểm các cán bộ chiến sĩ toàn trung đoàn.
Phải tăng cường ứng trực, huấn luyện các phương án để có thể kịp thời xử lý các tình huống xảy ra.
Ngoài tham gia phối hợp với công an các địa phương tuần tra kiểm soát địa bàn.
Đảm bảo an ninh trật tự để nhân dân vui xuân đón Tết.
Đơn vị, đặc biệt là đoàn viên thanh niên đều có chương trình hoạt động văn hóa, văn nghệ để động viên cán bộ chiến sĩ luôn an tâm công tác và thực hiện tốt tất cả các chính sách của ngành cho cán bộ chiến sĩ, đảm bảo công khai, minh bạch, dân chủ và động viên cán bộ chiến sĩ ở lại trực.
Với một tinh thần cao nhất. Vì nhiệm vụ, cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động Trung đoàn Đông Nam Bộ sẽ đón mùa xuân muộn hơn.
Nhưng đối với họ, đây lại là niềm vui khi đã góp phần nhỏ bé của mình.
Để mỗi người, mỗi nhà đón Tết trong bình yên, hạnh phúc.
Giữa bốn bề chỉ là rừng núi với muôn vàn khó khăn.
Giữ được tâm huyết với công tác giáo dục cho học trò vùng cao.
Là thử thách với tất cả các giáo viên, dù là những người đã dạn dày kinh nghiệm.
Vậy nên với các giáo viên trẻ thì lựa chọn con đường này chắc chắn không phải là quyết định dễ dàng.
Thế nhưng tại bản Suối Tiêu, xã Đá Đỏ, huyện Phù Yên.
Một trong những địa phương khó khăn nhất của tỉnh Sơn La.
Lại có một giáo viên trẻ đã quyết tâm về đây để dạy mầm non.
Cô giáo Lò Khánh Linh sinh năm 1993, là giáo viên trẻ nhất của trường Bình Minh.
Đã lên điểm trường từ tháng 9 năm 2000.
Trường mầm non Bình Minh ở xã Đá Đỏ, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La có 6 điểm trường.
Các điểm trường cách nhau trung bình là 15 đến 20 km, cách xa trung tâm 80 km.
Có 9 giáo viên, mỗi điểm trường có một cán bộ.
Điểm trường xa nhất chính là ở.
Bản Suối Tiêu, nơi cô Linh phụ trách, nằm trên đỉnh một con dốc.
Đi bộ còn khó, huống chi là ngày mưa.
Nghị lực theo đuổi việc học cần sự cố gắng của cả cô và trò.
Thật sự là rất là khó khăn.
Em như là con gái thì chân yếu tay mềm ấy, không nhiều lúc đi tuần nào đi cũng ngã xe.
Ngã xong thì người dân đi qua đi lại thì ít.
Ngã thì mình phải tự đứng dậy thôi, tự vực xe đứng dậy.
Nói chung là cái cô giáo Linh này nó cũng được giải năm nay là.
Năm thứ hai là nó cũng rất là nhiệt tình.
Các cháu bé về đến người thì khóc, người thì này nọ.
Nhưng mà nó cũng rất là chăm sóc, nó chu đáo lắm với các cháu.
Và các gia đình của mình thì cũng ngày nào cũng đưa con cháu đi học hành.
Cả năm thì cũng nói chung là cũng đều tốt, đều tương đối tốt cả.
Bản Suối Tiêu là bản người Dao duy nhất ở xã Đá Đỏ.
Khó khăn về kinh tế.
Giao thông cách trở nên tỷ lệ hộ nghèo khá cao.
Cả bản có 62 hộ nghèo, 19 hộ cận nghèo, 10 hộ cơ bản thoát nghèo, 456 nhân khẩu.
Học sinh của xã là dân tộc thiểu số.
Nhận thức của người dân còn hạn chế nên học sinh bỏ lớp là chuyện quen thuộc ở bản này.
Yêu trẻ, yêu cuộc sống nơi đây.
Cô Linh không ngần ngại đến vận động từng gia đình cho trẻ đến lớp.
Yêu quý tấm chân tình của cô giáo trẻ.
Mà người dân nơi đây thêm tin tưởng.
Vào cuộc vận động đưa trẻ đến trường.
Xóa mù chữ, xóa đói giảm nghèo.
Tuổi trẻ có nhiều ước mơ và hoài bão.
Nhưng với cô giáo Lò Khánh Linh, mong muốn của cô chính là mỗi ngày được đón những học trò nhỏ của mình đến trường.
Dạy cho các em, giúp các em được sống đúng với lứa tuổi của mình.
Điều đó cũng giúp cô không còn thấy cô độc nơi miền sơn cước.
Mọi sinh hoạt ăn uống đều dựa vào rừng.
Lâu dần, cô thêm yêu cuộc sống nơi này.
Khám phá những điều thú vị mà ở thành thị không có.
Các thầy cô thì cũng thường xuyên là bám trường, bám lớp.
Và yêu nghề mến trẻ và tâm huyết với nghề.
Thực hiện tốt cái ngày giờ công 2 buổi trên ngày.
Và đảm bảo cái công tác chăm sóc giáo dục trẻ.
Năm mới 2019 này, em rất mong muốn là các cấp đảng ủy này, các ban ngành cấp trên thì.
Mong muốn quan tâm hơn so với các trẻ em vùng cao.
Nói riêng này, như huyện Phú Yên mình nói chung là cái giao thông đường xá đi lại nó thuận tiện hơn cho trẻ.
Và về cái phần bên lớp học thì mong các cấp đảng ủy là quan tâm đến phần cái về trò chơi, đồ chơi ở trong lớp cũng như ngoài trời cho trẻ.
Từng cánh đào xuân đã điểm xuyết trên những bức tranh của các học trò bé nhỏ của Linh.
Nó cũng như tình cảm của bà con dân tộc đang ngày càng nở rộ nơi đây.
Trở thành động lực tinh thần cho những giáo viên.
Trẻ như Lò Khánh Linh bám trụ ở nơi khó khăn này.
Con đường gieo chữ còn dài, con đường để trẻ em dân tộc đến với cái chữ còn xa hơn nữa nếu không có sự nhiệt huyết và hy sinh của các thầy cô giáo.
Mang tới cho các em cả một miền tri thức bằng những tình cảm yêu thương nhất.
Các cô đang ngày ngày thắp lên ngọn lửa vượt mọi khó khăn gian khổ của trẻ em vùng cao.
Thêm năm mới xin gửi lời đại diện bản.
Xin chúc tập thể thầy cô giáo trong khu lẻ bản Suối Tiếu năm mới sức khỏe mới và thành công mọi cái công việc.
Luôn luôn quan tâm đến thầy các con em ở cơ sở hơn nữa.
Thưa quý vị, cứ đến dịp đầu năm mới thì người dân Việt Nam lại nô nức tham gia những lễ hội truyền thống.
Không phải là ngẫu nhiên mà người Việt ta có câu tháng Giêng là tháng ăn chơi.
Khi mà rất nhiều các lễ hội được tổ chức trong khoảng thời gian này từ Nam cho tới Bắc.
Sau đây là một số lễ hội lớn không thể bỏ qua trong tháng Giêng trên cả nước.
Diễn ra tại đền Trần Nam Định, lễ hội khai ấn từ lâu đã luôn là một trong những lễ hội khai xuân lớn nhất trong năm trên cả nước.
Lễ hội được diễn ra từ ngày 11 đến ngày 16 tháng Giêng hàng năm.
Thông thường, lễ phát ấn vào giữa đêm ngày 14.
Mở đầu ngày 15 tháng Giêng chính là hoạt động được nhiều người mong đợi nhất.
Tuy nhiên, bên cạnh đó còn rất nhiều hoạt động khác cũng rất thú vị.
Bao gồm múa lân, múa rồng, hát chèo, hát chầu văn, thi đấu cờ người, đấu vật, biểu diễn võ thuật bên ngoài cổng ngũ môn đền Trần.
Bên cạnh lễ hội khai ấn thì ở đền Trần Nam Định còn có lễ hội chợ Viềng cũng thu hút được đông đảo sự quan tâm của du khách trên cả nước.
Lễ hội chợ Viềng diễn ra vào nửa đêm, nhưng từ chiều mùng 7 tháng Giêng hàng năm, du khách các nơi đã bắt đầu nườm nượp đổ về đây để trảy hội.
Đây là phiên chợ chỉ diễn ra một lần trong năm, được gọi là chợ mua hàng cầu may.
Người ta tin tưởng rằng tới tham gia lễ hội này dịp đầu năm sẽ có thể mang lại may mắn cho cả gia đình.
Được tổ chức tại khu di tích lịch sử và danh thắng Yên Tử thuộc xã Thượng Yên Công, huyện Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Bắt đầu từ ngày mùng 10 tháng Giêng đến hết tháng 3 âm lịch hàng năm, lễ hội Yên Tử luôn là một trong những lễ hội thu hút được đông đảo sự quan tâm của du khách.
Nổi tiếng là một trong những ngôi chùa linh thiêng bậc nhất, lễ hội chùa Hương đương nhiên cũng trở thành lễ hội đông nhất và kéo dài nhất.
Từ rằm tháng Giêng cho tới hết ngày 18 tháng 2 âm lịch hàng năm, du khách khi đến với lễ hội còn được đắm mình trong không gian của non nước.
Mênh mông của suối Yến hay chiêm ngưỡng cảnh sắc hùng vĩ của động Hương Tích.
Diễn ra tại Gò Đống Đa, phường Quang Trung, quận Đống Đa, Hà Nội vào ngày mùng 5 Tết Nguyên đán hàng năm.
Lễ hội Gò Đống Đa được tổ chức để tưởng nhớ tới công tích lẫy lừng của vua Quang Trung, người anh hùng trong lịch sử chống giặc ngoại xâm của dân tộc.
Lễ hội Cổ Loa được tổ chức hàng năm, bắt đầu từ ngày mùng 6 đến ngày.
16 tháng Giêng, hội được tổ chức nhân ngày kỷ niệm Thục Phán nhập cung.
Tuy phải làm chứng cho một câu chuyện buồn về sự mất cảnh giác để nước rơi vào tay giặc.
Song trải qua thời gian, thành Cổ Loa vẫn luôn mãi là niềm tự hào của người dân Việt Nam về lịch sử chống ngoại xâm.
Trong 2 ngày 14 và 15 tháng Giêng, lễ hội đền Vua Mai đã diễn ra tại xã Vân Diên, huyện Nam Đàn, Nghệ An.
Lễ hội đền Vua Mai là dịp để người dân ôn lại khí thế hào hùng, tinh thần bất khuất của cuộc khởi nghĩa Hoan Châu đánh bại quân xâm lược nhà Đường.
Được tổ chức vào ngày 10 tháng Giêng âm lịch hàng năm, lễ hội đấu vật làng Sình được tổ chức tại khu vực đình làng Lại Ân.
Còn gọi là làng Sình, xã Phú Mậu, huyện Phú Vang, Thừa Thiên Huế.
Hội vật làng Sình ngoài yếu tố tâm linh như mong cho dân khỏe làng yên, mùa màng tươi tốt hạnh phúc đến với muôn người.
Còn là một hoạt động vui khỏe, đầy tinh thần thượng võ, kích thích việc rèn luyện sức khỏe, lòng dũng cảm, sự tự tin, mưu trí đối với lớp trẻ. Xin được chuyển sang phần tin thế giới. Thủ tướng Anh Theresa May vừa tuyên bố đang tìm cách thay đổi thỏa thuận Brexit đã ký với Liên minh châu Âu mà không phải bỏ hoàn toàn.
Phát biểu với lãnh đạo các doanh nghiệp ở Bắc Ireland, Thủ tướng Anh Theresa May cho biết đang tìm kiếm những thay đổi trong thỏa thuận Brexit đã nhất trí với EU.
Nhưng không phải loại bỏ hoàn toàn điều khoản rào chắn, vốn là trở ngại lớn nhất trong thỏa thuận.
Bà May khẳng định cam kết của chính phủ không xây dựng biên giới cứng giữa Bắc Ireland và Cộng hòa Ireland sau Brexit.
Dự kiến ngày mai mùng 7 tháng 2, Thủ tướng Anh sẽ tới Bruxelles để thảo luận với Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude Juncker về những thay đổi có thể liên quan đến vấn đề biên giới trên đảo Ireland.
Hiện vẫn chưa rõ những thay đổi này là gì, trong khi phía EU cũng thể hiện quan điểm cứng rắn về việc không đàm phán lại thỏa thuận Brexit đã ký với chính phủ Anh hồi tháng 11 năm ngoái.
Sau các quốc gia châu Á thì không khí của ngày Tết Nguyên đán cũng đang lan tỏa sang các nước châu Mỹ.
Các màn múa lân, múa rồng cũng đang làm rộn ràng đường phố ở thủ đô Lima của Peru.
Trong tiếng nhạc truyền thống của người Trung Quốc, các màn múa lân, múa rồng thu hút nhiều người gốc Hoa và cả những người Peru đến chung vui ngày đầu tiên của năm con heo.
Đây là một truyền thống trên khắp Trung Quốc, chúng tôi có rồng hoặc lân để mang lại may mắn.
Khắp nơi đều có tiền và lì xì đỏ mang đến điềm lành là năm nay sẽ thịnh vượng, tự do, hạnh phúc và thành công.
Nhiều người Trung Quốc đã di cư đến Peru sau chiến tranh thế giới thứ hai, trong đó Lima là nơi có cộng đồng người Hoa lớn nhất khu vực Mỹ Latin.
Ngược lên phía Bắc, cộng đồng người Hoa ở New York, California và nhiều khu vực khác của Mỹ cũng vui mừng đón Tết Nguyên đán.
Trong tiếng pháo, các màn biểu diễn truyền thống.
Và những món ăn dân tộc. Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.